Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết bệnh viện đang điều trị cách ly an toàn 4 bệnh nhân nghi mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Bệnh nhân mới nhất nhập viện tối 29 tháng 1 là một phụ nữ đang mang thai tuần 29, quê ở huyện Ngọc Lặc, với các biểu hiện sốt, ho, tức ngực.
Trước đó, bệnh nhân buôn bán tại tỉnh Quảng Châu, Trung Quốc. Các chỉ số xét nghiệm của bệnh nhân chưa có biểu hiện bất thường.
Mẫu bệnh phẩm cũng đã được gửi đi để xét nghiệm bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Trước đó, bệnh viện đã tiếp nhận một nữ bệnh nhân 25 tuổi, người ở huyện Yên Định trở về quê ăn Tết từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Hiện bệnh nhân không sốt lại trong vòng 48 giờ, còn hai bệnh nhân là lao động trở về từ Quảng Tây Trung Quốc và cửa khẩu Móng Cái, nằm ngoài thời gian ủ bệnh 14 ngày nên không cần làm xét nghiệm nCoV.
Tuy nhiên, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa vẫn thực hiện cách ly điều trị và giám sát theo quy định.